Chủ động ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới Omicron vào Việt Nam.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có chỉ thị tăng cường phòng dịch.
Chỉ thị của Cục Hàng không Việt Nam nêu rõ các đơn vị cung cấp dịch vụ hàng không.
Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm sars cov hai theo quy định của Bộ Y tế.
Về việc hướng dẫn xét nghiệm sars cov hai đối với cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trường hợp phát hiện nhân viên bị nhiễm virus sars cov hai, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu.
Các đơn vị hoạt động tại cảng hàng không phải báo cáo cơ quan y tế, chính quyền địa phương.
Để kịp thời xử lý. Các nhân viên tiếp xúc gần hay F1 phải được xét nghiệm bằng phương pháp PCR.
Và khai báo y tế đầy đủ theo quy định.
Cục trưởng Hàng không Việt Nam cũng chỉ đạo các hãng hàng không tăng cường kiểm soát.
Giám sát chặt chẽ hành khách đến đi qua các quốc gia tại châu Phi.
Hoặc quốc gia có biến chủng omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể này.